Thời gian qua, người dân trồng tiêu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị gặp rất nhiều khó khăn do giá tiêu xuống thấp.
Bên cạnh đó là nắng hạn làm cho tiêu bị chết khô và dịch bệnh trên cây tiêu đang phát triển nhanh.
Các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương ở tỉnh Quảng Trị cần có giải pháp hỗ trợ người trồng tiêu vượt qua giai đoạn khó khăn này, từng bước ổn định cuộc sống.
Theo thống kê, mỗi hộ gia đình người dân ở xã Vĩnh Hiền, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị trồng từ 300 đến 500 gốc tiêu.
Do nắng hạn nên các vườn tiêu của người dân nơi đây đã bị khô hạn và cháy khoảng 2 phần 3 diện tích.
toàn tỉnh quảng trị trồng được khoảng hai năm trăm linh hectare cây hổ tiêu trong đó có khoảng tám trăm linh hectare bị khô hạn

Theo đó là bệnh tuyến trùng đang phát triển đã làm cho cây hồ tiêu chết khá nhiều.
Bên cạnh đó, tập quán canh tác của người dân nhỏ lẻ, thiếu tính liên kết nên thị trường đầu ra không được ổn định.
Nông dân sản xuất hồ tiêu bây giờ là phải liên kết lại, thành lập các cái hợp tác xã, các tổ hợp tác để chúng ta xây dựng cái thương hiệu, nhãn hiệu cho hồ tiêu để chúng ta bán trực tiếp cái sản phẩm này cho ra thị trường.
Thì khi đó là chúng ta có thể nâng cao được cái giá bán.
Hiện nay chúng tôi cũng đang xúc tiến để mời gọi thêm các doanh nghiệp để ổn định cái đầu ra cho người sản xuất.
Kiến nghị đối với trung ương cũng như tỉnh cần có các cái công trình thủy lợi, các cái giải pháp tưới lâu dài cho đối với các cây trồng, cây hồ tiêu nói riêng và các cái loài cây trồng màu nói chung.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Trị đã triển khai trồng hơn 150 hectare tiêu theo công nghệ hữu cơ và áp dụng tưới nhỏ giọt.
Với mô hình này, đầu ra ổn định mà không phải chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Chính vì vậy, trong thời gian tới, người dân cần phối hợp với các ngành chức năng triển khai thêm các mô hình trồng tiêu sạch để giúp người dân sản xuất bền vững trên chính mảnh vườn của mình.